Xu hướng thanh toán trong nền kinh tế đang có sự dịch chuyển theo hướng sử dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt nhiều hơn.
Đặc biệt trong bối cảnh ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tuy nhiên, dù đã có những kết quả khả quan, nhưng việc thanh toán không dùng tiền mặt vẫn chưa đạt được như kỳ vọng.
Đây là nội dung được các chuyên gia thảo luận trong diễn đàn thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trong doanh nghiệp.
Được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, tạp chí Diễn đàn Doanh nghiệp tổ chức.
Sau gần 4 năm triển khai, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt tiếp tục phát triển tích cực.
Cơ sở hạ tầng, công nghệ thanh toán được chú trọng đầu tư, nâng cao chất lượng và phát huy hiệu quả.
Mặc dù có bước phát triển đáng ghi nhận, nhưng Việt Nam vẫn chưa đạt được mục tiêu như kỳ vọng.
Tỷ lệ sử dụng tiền mặt còn cao, hạ tầng cơ sở và trang thiết bị phục vụ cho hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Ở Việt Nam còn kém hiệu quả và chưa tương xứng với tiềm năng.
Các hình thức thanh toán mới bắt đầu phát triển nhưng chưa được quy hoạch và đánh giá để triển khai trên diện rộng.
Đặc biệt, vẫn còn tồn tại trở ngại về mặt pháp lý, thủ tục giấy tờ trong hệ thống các văn bản hiện hành.
Covid-19 đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới mọi mặt của đời sống.
Tuy nhiên, đây cũng sẽ là cơ hội để các doanh nghiệp thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Thương mại điện tử, bắt kịp với kinh tế số toàn cầu.